Người Việt Nam có câu tục ngữ giận quá mất khôn để cảnh báo cơn giận dữ bột phát.
Có thể để lại hậu quả đáng tiếc, gây tổn thương tới người khác hoặc ảnh hưởng tới hình ảnh của bản thân.
Tại Đà Nẵng đến bây giờ, người dân ở tổ dân phố 40 phường Thanh Bình, quận Hải Châu.
Vẫn chưa quên được vụ việc xảy ra vào đêm ngày 8 tháng 8.
Do mâu thuẫn trong gia đình, đối tượng Hoàng Minh Phong, 35 tuổi, quê tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mang theo dao đến một ngôi nhà ở ngõ 344 đường Đống Đa rồi tấn công hai người phụ nữ là vợ và mẹ vợ của mình đang thuê trọ ở đây. Khu dân cư không có bà con thì cái chị đó chết rồi, và cái thằng đó cũng chạy mất rồi. Cho nên là ra là cái anh Hưng công an nữa là anh kịp thời giơ cái chân tấn nó đi cho nó ngã xuống, rồi còn cái anh kia là chằng lên tréo hai cái tay là đó, là lúc đó là phải lấy cái.

Chạy vô bệnh viện để thăm hỏi bệnh nhân đó nữa. Hai người trực tiếp xông vào vây bắt tội phạm lúc đó là anh Sa Thanh Hưng.
Cán bộ công an quận Sơn Trà và Nguyễn Nam Sơn.
Những người hàng xóm đang ngồi phía trước nhà chứng kiến vụ việc.
Đến nay, sức khỏe của hai người phụ nữ trên đã ổn định trở lại.
Trong sự việc trên, nếu như không có tinh thần dũng cảm đấu tranh với tội phạm của người dân tại địa phương.
Thì rất có thể tình huống xấu nhất đã xảy ra, đó là án mạng ở khu.
công an phường thống nhất đã xảy ra đó là án mạng ở khu dân cư
Công an phường Thống Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Đã triệu tập lấy lời khai đối với Nguyễn Thị Kim Minh.

Trú tại phường Thống Nhất, theo thông tin từ cơ quan công an.
Ngày 31 tháng 7, sau khi đi nhậu về, Minh qua nhà mẹ chồng là bà Lương Thị Hương, 70 tuổi.
Tại đây, do có mâu thuẫn trong việc phân chia tài sản.
Nên Minh và mẹ chồng đã xảy ra lời qua tiếng lại.
Minh đã lao vào, dùng hai tay đánh, cào cấu vào mặt và cổ bà Hương.
Chưa dừng lại, Minh tiếp tục xô ngã bà Hương xuống giường.
Rồi ngồi đè lên người và dùng hai tay cào cấu vào mặt cổ, dùng hai chân.
Chặt vào hai mạng sườn bà Hương.
Sau đó Minh thả bà Hương ra rồi đi về nhà ngủ.
Đến sáng hôm sau, con của bà Hương phát hiện mẹ mình bị chảy máu.
Sưng tấy vùng mặt, cổ và trên người nên đã đưa đến bệnh viện thăm khám.
Kết quả chụp phim, bà Hương bị gãy hai xương sườn.
Khi mà chúng ta đứng trước những cái mâu thuẫn xảy ra với chính mình.
Cần phải với cái thái độ ôn hòa, với cái vấn đề tôn trọng chuẩn mực xã hội.
Với cái ý thức coi trọng pháp luật.
Tôn trọng pháp luật để mà bình tĩnh lựa chọn cái phương án giải quyết nó một cách hòa hợp nhất.
Tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra bởi cả giận mất khôn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Phạm Thế Giáp sinh năm 1984 về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Hoàng Anh Tuấn, sinh năm 1990.
Là thầy giáo dạy thể dục cùng trường với hung thủ.
Giáp và Tuấn cùng là thầy giáo dạy cùng bộ môn thể dục.
Tại trường trung học.
Cơ sở Nguyễn Du nhưng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 7 tháng 9, sợ bị Tuấn đánh nên khi đến trường dạy học.
Giáp mang theo cây dao với mục đích để phòng thân.
Sau khi đến nhà đa năng trong lúc đợi học sinh đến học.
Thì Giáp thấy thầy Tuấn đi ngang, nhìn Giáp với ánh mắt xem thường và cười đều.
Nên cơn nóng giận nổi lên.
Lúc này Giáp đi vào nhà vệ sinh rửa mặt để trấn an tinh thần.
Nhưng vẫn không kiềm chế được bản thân.
Giáp liền cầm dao đi xuống căng tin.
Tìm thấy Tuấn cầm dao đâm một nhát vào ngực.
Làm thầy Tuấn té ngã.
Giáp tiếp tục đâm thêm 9 nhát dao nữa vào người làm thầy Tuấn tử vong.
Và cùng với đó thì cũng khuyến cáo với mỗi người dân.
Khi mà chúng ta chứng kiến những cái sự mâu thuẫn.
Cũng như những cái sự xảy ra cái sự va chạm xô xát của những người xung quanh.
Thì chúng ta cũng cần phải có cái sự can thiệp, có cái sự giúp đỡ.
Để hạn chế những cái mâu thuẫn nó phát sinh lên đỉnh điểm.
Ví dụ chúng ta có thể cách ly hai đối tượng ra.
Hoặc là chúng ta có thể có những cái lời lẽ khuyên bảo kịp thời.
Để hạ nhiệt, để hạ hỏa.
Để từ đó thì những người trong cuộc người ta tìm được cái tiếng nói chung.
Và cái mâu thuẫn nó sẽ được giải quyết một cách êm xuôi.
Theo chuyên gia, nguyên nhân xảy ra tội phạm giết người vừa qua.
Chủ yếu là do mâu thuẫn bột phát tức thời.
Mâu thuẫn trong gia đình, tình trạng ngáo đá của hung thủ.
Hoặc nguyên nhân từ tệ nạn rượu bia.
Người dân có quyền lo ngại bất an về tình hình tội phạm hiện nay.
Để có thái độ cảnh giác trong cuộc sống.
Nhưng không nên đánh đồng.
Đó là hiện tượng phổ biến.
Việc này sẽ gây ra những lo lắng thái quá.
Ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt thường nhật.
Để tội phạm giết người được ngăn chặn.
Cần xuất phát điểm từ nền giáo dục hướng thiện.
Sống có ý thức trách nhiệm với bản thân, gia đình, xã hội, Tổ quốc.
Đây là giải pháp căn cơ.
Tuy nhiên phải mất nhiều thời gian.
Kiên trì mới có khả năng đạt được.
Khi xảy ra mâu thuẫn.
Mỗi người trong chúng ta hãy cư xử có văn hóa.
Cùng nhau tháo gỡ, giải quyết một cách hợp tình hợp lý.
Đừng để một phút nóng giận mất kiểm soát ra oai.
mà trở thành tội phạm giết người.
Về mặt pháp lý.
Đối tượng phạm tội đều sẽ phải chịu hình phạt nghiêm minh của pháp luật.
Phạt tù từ 7 đến 20 năm, trung thân hoặc tử hình.
Và bản án nghiêm khắc của tòa án lương tâm.
Về những hành vi phạm tội của mình.
Giận dữ có thể xảy đến với bất kỳ ai.
Ở nhà, ở trường hoặc nơi công sở.
Vì vậy dù thế nào chúng ta vẫn học cách kiểm soát cơn giận dữ.
Để tránh những ảnh hưởng tiêu cực.
Hay những hậu quả đau lòng do nó gây ra.